Chuyển sang tin tức đáng chú ý tại các điểm nóng về dịch bệnh trên thế giới.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu ECDC.
Đã đưa ra cảnh báo về mối đe dọa kép từ COVID-19 và cúm mùa.
Theo hãng tin RT, sự lây lan của cúm mùa đã làm dấy lên những lo ngại về nguy cơ đại dịch kép kéo dài.
Trong khi sự truyền nhiễm cao của Covid-19 khiến nhiều người lo sợ về áp lực đang đè nặng.
Lên những thế hệ y tế ở châu Âu vốn đang bị quá tải.
Sự kết hợp giữa phong tỏa Covid-19, tăng cường đeo khẩu trang và các yêu cầu giãn cách xã hội.
Trên toàn châu lục đã gần như tiêu diệt dịch cúm mùa vào mùa đông năm ngoái.
Các chuyên gia y tế thuộc ECDC nói.
Các chuyên gia y tế nói thêm, tuy nhiên, việc những lệnh hạn chế được nới lỏng.
sẽ dẫn đến sự bùng phát trở lại của các ca nhiễm cúm.
Virus cúm đang lây lan khắp châu lục với tốc độ nhanh hơn so với dự kiến.
Với số ca bệnh ở các phòng chăm sóc đặc biệt tăng lên ở thời điểm cuối tháng 12 năm 2021.
Theo ECDC, việc dỡ bỏ các lệnh hạn chế COVID-19 trước khi mùa xuân kết thúc.
Sẽ khiến đại dịch kép của Covid-19 và cúm mùa kéo dài qua thời điểm tháng 5.
Cũng như gia tăng áp lực lên các dịch vụ y tế đã.